Đã kiểm tra xe ô tô khách của công ty vận tải hành khách Khải Nam, trụ sở tại Phnom Penh, Campuchia, chạy tuyến thành phố Phnom Penh đi thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện 3 kg ma túy đá.
Tiến hành kiểm tra kho hàng ký gửi của công ty Khải Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện và thu giữ thêm 10 kg ma túy đá.
Điều tra mở rộng vụ án, Võ Thị Kim Chi trú tại tỉnh Tiền Giang.
Và Nguyễn Thị Hồng Thắm chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị bắt khẩn cấp về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Công an phát hiện thu giữ thêm 3 bịch ma túy dạng thuốc lắc.
Có trọng lượng khoảng 400 g, 50 triệu đồng, 10.500 đô la Mỹ và một số vật chứng khác.
Vào trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động.
Công an tỉnh Hậu Giang đã bắt quả tang 19 đối tượng đang đánh bạc.
Tạm giữ tổng cộng hơn 300 triệu đồng.
Tại phần đất trống phía sau một nhà dân ở khu vực 3 phường Lái Hiếu.
Thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an đã tạm giữ tang vật gồm 6 hột xí ngầu.
Một tờ giấy có ghi các con số, một cái dĩa dùng để lắc tài xỉu và 11,1 triệu đồng.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng.
Cơ quan chức năng còn phát hiện tạm giữ trên 290 triệu đồng, 19 điện thoại di động.
Sau 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cả nước đã xảy ra 138 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 102 người, bị thương 108 người.
So sánh với cùng kỳ từ ngày 29 tháng Chạp đến ngày mùng 3 tháng Giêng của năm 2019.
Đã giảm 13 vụ, tức 8,6%, tăng 12 người chết, tức 13,3%, giảm 32 người bị thương, tức 28,4%.
Riêng trong ngày mùng 3 Tết từ 14 h ngày 26 tháng 1 đến 10 h sáng ngày 27 tháng 1.
Cả nước đã xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông làm chết 19 người, bị thương 43 người.
so sánh với cùng kỳ từ ngày hai mươi chín tháng chạp đến ngày mùng ba tháng riêng của năm hai nghìn mười chín
Tăng cả ba tiêu chí, trong đó tăng một vụ 3,1%, 3 người chết, 3 người bị thương.
Có 32 vụ xảy ra trên tuyến đường bộ làm chết 19 người, bị thương 43 người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, xử lý 2.243 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 19 xe ô tô, 315 xe máy, tước 319 giấy phép lái xe các loại.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình nhiễm virus corona mới xuất phát từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Ngày hôm nay mùng 3 Tết, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc họp khẩn với lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Để lên phương án phối hợp kịp thời với các ngành chức năng để ứng phó với loại dịch này.
Hiện nay tại thành phố Đà Nẵng, tính đến 17 giờ ngày 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết.
Tại khoa Y học nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng đã tiếp nhận và cách ly theo dõi 17 trên 17 người có biểu.
Hiện ho sốt, trong đó có 10 người Trung Quốc, một người Cộng hòa Séc và 6 người Việt Nam.
Để chủ động công tác nắm tình hình, kịp thời triển khai biện pháp ổn định tình hình trong nhân dân.
Công an thành phố tăng cường phối hợp với các ngành chức năng thường xuyên cập nhật tình hình dịch bệnh.
Đấu tranh với các thông tin sai sự thật trên không gian mạng gây hoang mang dư luận.
Và có các biện pháp xử lý kịp thời, đồng thời tăng cường công tác thường trực để xử lý các tình huống.
Liên quan đến hoạt động cư trú của người nước ngoài khi có tình hình phức tạp xảy ra trên địa bàn.
Tiếp tục thông tin về 4 chuyến bay của hãng hàng không Vietjet Air chở hành khách Trung Quốc từ Việt Nam.
Về sân bay quốc tế Vũ Hán, Trung Quốc. Hiện không có hành khách nào trong số này có dấu hiệu.
Nhiễm virus corona và các chuyến bay về Việt Nam sẽ không chở khách.
Tại sân bay quốc tế Vũ Hán, tổ bay sẽ ở lại trên tàu bay, các biện pháp phòng ngừa đều tuân thủ.
Quy định của Việt Nam và Trung Quốc trong điều kiện phải phòng ngừa dịch bệnh.
Các tổ bay khi trở lại Việt Nam làm nhiệm vụ bình thường.
Tuy nhiên, hãng hàng không Vietjet Air sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình sức khỏe của các nhân viên.
Riêng chuyến bay có hai khách Trung Quốc từ Hà Nội Cam Ranh ngày 16 tháng 1 vừa qua trên chuyến bay VG 783 của Vietjet Air.
Các cơ quan chức năng đã yêu cầu tổ bay đi khám sức khỏe ngay trước Tết khi biết thông tin.
Và cách ly tại nhà, không đi bay đến 30 tháng 1 năm 2020.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.